Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 24 về việc đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề, góp phần nâng cao năng suất lao động.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Lao động Thương binh Xã hội đề xuất thí điểm đào tạo trình độ cao đẳng cho học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Chỉ thị nêu rõ, để tranh thủ thời cơ dân số vàng, đẩy mạnh nhân lực có kỹ năng nghề, nhất là nhân lực có tay nghề cao.
Nhằm nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam, góp phần nâng cao năng suất lao động và năng lực cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới.
Hiện học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có thể vừa học văn hóa vừa học nghề ở trình độ trung cấp.
Thay vì mất thêm 3 năm học trung học phổ thông, ngay từ khi tốt nghiệp trung học cơ sở, học sinh học hệ trung cấp và nếu được học cao đẳng.
Các em sẽ gia nhập thị trường lao động sớm hơn. Đồng thời, các em vẫn có cơ hội học liên thông lên đại học sau này.